Sau một loạt những sai phạm từ phía ban quản lý dự án trung cư Capital Garden.
Đường Trường Trinh, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội và những kiến nghị từ phía cư dân.
Sáng nay, Thanh tra Sở Xây dựng đã có buổi hẹn làm việc trực tiếp với chủ đầu tư.
Công ty cổ phần đầu tư xây dựng phát triển Kinh Đô và cư dân tại đây.
Tuy nhiên, phía chủ đầu tư đã không có mặt trong cuộc họp này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân. Băng rôn, biểu ngữ, những lời kêu cứu của cư dân tại chung cư Capitol Garden trải khắp khu vực trong ngoài tòa nhà. Vậy mà hơn một năm nay, mặc nhiên trước lời kiến nghị về những sai phạm trong xây dựng và hệ thống phòng cháy chữa cháy tại tòa nhà, phía chủ đầu tư là công ty cổ phần xây dựng phát triển Kinh Đô vẫn im lặng, không có lời.
Sau nhiều lần kiến nghị, sáng nay, cuộc hẹn làm việc giữa thanh tra Sở Xây dựng Hà Nội với đại diện dân cư.
Đại diện chủ đầu tư, hy vọng để tìm ra tiếng nói chung.
Tuy nhiên, chủ đầu tư, đơn vị chịu trách nhiệm trả lời về những vấn đề lo lắng của người dân.
Trong phạm vi xây dựng và phòng cháy chữa cháy của tòa nhà lại không hề có mặt.

tuy nhiên cuộc hẹn làm việc giữa thanh tra sở xây dựng hà nội với đơn vị trực trách nhiệm trả lời về những vấn đề lo lắng của người dân trong phòng cháy trựa cháy của tòa nhà lại không hề có mặt

Với những sai phạm tại tòa nhà Capitol Garden có thể gây nguy hiểm đến hàng nghìn người dân, cơ quan chức năng cần sớm vào cuộc làm rõ.